Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Ba người tử vong, 4 người bị thương nặng trong vụ tai nạn thảm khốc vừa xảy ra vào rạng sáng nay trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam khi xe đi đón dâu chở chú rể đối đầu với xe container.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ 15 phút sáng nay, xe ô tô 16 chỗ biển kiểm soát 75B 00052 lưu thông trên tuyến quốc lộ theo hướng Bắc Nam vào tỉnh Bình Định rước dâu.
Trên xe có khoảng 17 người.
Khi đến địa phận xã Điện Minh, thị xã Điện Bàn thì va chạm với xe container mang biển kiểm soát 51D 41121 kéo theo rơ móc chạy theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn làm 10 người tử vong tại chỗ, 3 người tử vong trên đường đi cấp cứu.
Và 4 người bị thương nặng phải chuyển đến bệnh viện Đà Nẵng cấp cứu.
Toàn bộ số người tử vong và bị thương đều đi cùng trên chiếc xe 75B.
Đây là xe chở gia đình chú rể ở xã Hải Sơn, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị vào Bình Định rước dâu.
Chú rể cũng đã tử vong.
Theo quan sát tại hiện trường, chiếc ô tô gần như biến dạng sau tai nạn.
Còn xe container đâm chệch hàng rào hộ lan một đoạn dài.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam cũng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo cho công an thị xã Điện Bàn tập trung lực lượng tiến hành công tác cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời bảo vệ hiện trường, đảm bảo an toàn giao thông.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông phân luồng giao thông không để ùn tắc trong khi xảy ra tai nạn.
Cũng đã chỉ đạo cho lực lượng cảnh sát cứu nạn cứu hộ tiến hành cứu nạn.
Để đưa xác những người xấu số ra khỏi phương tiện gây xảy ra tai nạn.
Bên cạnh đó cũng đã tham mưu cùng với ban an toàn giao thông cùng với các cơ quan chức năng.
Viện Kiểm sát tỉnh tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để xác định nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn giao thông này.
Ngay trong sáng nay, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã có mặt tại hiện trường, khẩn trương chỉ đạo lực lượng chức năng.
Tham gia công tác cứu nạn, điều tiết giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn thảm khốc này.
Trước mắt, tỉnh Quảng Nam sẽ hỗ trợ các nạn nhân tử vong 5 triệu đồng một người và 2 triệu đồng đối với mỗi người bị thương.
Ba thi thể gặp nạn cũng đã được tỉnh Quảng Nam hỗ trợ xe đưa về Quảng Trị.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức thăm hỏi, động viên nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Phối hợp và hỗ trợ gia đình nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn sớm bàn giao, đưa thi thể người bị nạn về quê mai táng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo công an tỉnh khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm.
Theo đúng quy định của pháp luật đối với tổ chức cá nhân vi phạm trật tự an toàn giao thông gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm vi phạm của các đơn vị kinh doanh vận tải và người điều khiển phương tiện, đề ra các giải pháp khắc phục và ngăn chặn những vụ tai nạn tương tự.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã xét xử 20 bị cáo tham gia vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 10 tháng 6 vừa qua.
Theo cáo trạng vào khoảng 10 giờ ngày mười tháng 6, nhiều người tụ tập đi bộ và xe mô tô.
Trên quốc lộ 1A, đoạn thuộc các phường Tân Biên, Tân Hòa đến ngã ba Tam Hiệp.
Sau đó nhóm người này đi qua đường Phạm Văn Thuận về cầu Mương Sao thuộc phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Mang theo băng rôn khẩu hiệu phản đối dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Trong quá trình diễu hành, một số người đã cầm băng rôn, biểu ngữ, hô hào, la hét.
Dàn hàng ngang giữa đường làm ùn tắc giao thông, mất trật tự công cộng.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, khi tới khu vực ngã tư Lạc Cường, đoàn người có khoảng 300 người đã tụ tập.
Chiếm hết phần đường giao thông khu vực ngã tư, tiếp tục có hành vi hô hào, la hét, gây dối trật tự.
Làm cho giao thông nhiều tuyến đường gần khu vực ùn tắc trong thời gian dài.
Mặc dù lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã liên tục dùng loa phóng thanh để tuyên truyền.
Vận động số người trên giải tán. Tuy nhiên, những người tham gia diễu hành đã không chấp hành.
Nên lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã tạm giữ 52 đối tượng.
Qua điều tra, Công an tp Biên Hòa kết luận chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa đề nghị truy tố 20 đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày 30 và 31 tháng 7.
Ngày 28 tháng 7 vừa qua, Công an tỉnh Hải Dương đã bắt giữ đối tượng vận chuyển 14 bánh heroin đi tiêu thụ.
Sau khi điều tra mở rộng vụ án, phòng cảnh sát hình sự đã bắt thêm ba đối tượng là mắt xích quan trọng.
Trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy heroin số lượng lớn.
Đồng thời thu giữ thêm 5 bánh heroin cùng nhiều phương tiện gây án khác.
mười giờ ba mươi phút
Ngày 28 tháng 7, tại thôn Hải Lộ, xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà, đối tượng Nguyễn Trọng Bình.
Chú quận Lê Trân, Hải Phòng đã bị công an tỉnh Hải Dương bắt giữ khi đang vận chuyển 14 bánh heroin.
trên chiếc xe ô tô biển kiểm soát ba mươi e bảy mươi ba nghìn sáu trăm linh năm
Tại thời điểm bị bắt giữ, đối tượng chỉ khai nhận mình được thuê sang địa bàn xã Tân Việt.
Huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương để lấy hàng. Sau khi hoàn thành sẽ được trả tiền công.
Tôi có một điện thoại gọi đến bảo tôi là đi nhận một ít đồ ở trên Hải Dương, ở chỗ Thanh Hà.
Tôi cầm cái số tiền này lên đưa cho ở để ở ngoài cửa cho nhà người ta và cầm hai cái túi đấy lên trên xe để cầm về.
Thế thì là tôi không biết nó là cái gì cả, nhưng mà thực sự ra là đến lúc tôi lên trên xe rồi tôi mở ra.
Thì tôi thấy nó nặng, nó cồng kềnh quá thì tôi mới bảo thôi để tôi mở tôi xé ra, tôi định tôi xem cái gì thì hóa ra nó là ma túy.
Thì tôi nghĩ là thôi có cái cốp ấy thì tôi vứt vào trong đấy, và một cái tôi để ở dưới chân.
Từ lời khai của Bình kết hợp với các tài liệu có được trong quá trình trinh sát, theo dõi đối tượng trong đường dây.
Phòng Cảnh sát hình sự quyết định tiến hành khám xét, bắt khẩn cấp đối tượng thứ hai trong đường dây là Phạm Công Hường.
Ở thôn Cam Lộ, xã Tân Việt, huyện Thanh Hà.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ 5 bánh heroin, 15.500 đô la Mỹ, 2 tỷ 147 triệu đồng cùng nhiều dao phớ và dụng cụ sử dụng ma túy.
Tiếp tục mở rộng vụ án, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng Mùa A Chua và Mùa A Chìa.
Cả hai đều ở xã Triềng Sại, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận đã mang 19 bánh heroin từ Sơn La về cung cấp cho Hường.
Như vậy, các đối tượng trong đường dây vận chuyển heroin số lượng lớn đã bị bắt giữ.
Đây là vụ bắt giữ số lượng heroin lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Để triệt phá thành công đường dây vận chuyển heroin này, lực lượng công an đã phải rất vất vả và mất nhiều thời gian theo dõi các đối tượng trong đường dây.
Các đối tượng trong đường dây thì ở nhiều các.
Địa bàn tỉnh, thành phố khác nhau.
Và cái đối tượng Hường ở địa bàn tỉnh Hải Dương thì đối tượng hoạt động rất là tinh vi.
Nhà đối tượng thì kín cổng cao tường và lắp đặt các hệ thống camera để phát hiện những hành vi trinh sát của lực lượng công an.
Và các đối tượng thì mua bán diễn ra hết sức là nhanh và bất cứ cái thời điểm nào trong ngày.
Việc triệt phá đường dây vận chuyển buôn bán heroin này đã góp phần lập lại tình hình an ninh trật tự cho địa phương.
Vì mâu thuẫn trong lúc xem bóng đá mà đánh đồng nghiệp tử vong, Trần Đình Lạc sinh năm 1982, trú huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã phải lĩnh mức án 15 năm tù.
Bản án được Tòa nhân dân tỉnh Bình Định tuyên vào sáng nay.
Theo cáo trạng, Trần Đình Lạc và Đoàn Đức Thái là đồng nghiệp cùng làm công nhân thi công trạm biến áp ở huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Vào khoảng 15 h ngày 20 tháng 1, ngày 27 tháng 1 năm 2018, các công nhân nghỉ việc tập trung ăn nhậu xem trực tiếp trận bóng đá U23 giữa Việt Nam và Uzbekistan.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, Lạc làm văng bia trúng Thái nên giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn nhưng được mọi người can ngăn.
Tức giận vì bị Thái dọa đánh, Lạc ra bên ngoài lán trại lấy một cây sắt đến sau lưng Thái rồi đánh một cái vào đỉnh đầu của nạn nhân.
Thái bất tỉnh được mọi người đưa đi cấp cứu, song đã tử vong sau đó. Hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Đình Lạc 15 năm tù về tội giết người.
Đi xe máy trên các tuyến đường, thấy người nào sơ hở là dùng dao khống chế cướp tài sản.
Hai đối tượng Huỳnh Văn Ngân.
Và Phan Tấn Hiệp cùng chú tại huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh vừa bị công an huyện Bến Cầu bắt giữ.
Dạng sáng ngày 21 tháng 7, Hiệp chở Ngân trên xe mô tô.
Khi đi đến khu vực ấp Long Bình, xã Long Chữ, huyện Bến Cầu thì nhìn thấy anh Nguyễn Đỗ Trọng là công an viên xã Long Chữ ngồi trên xe mô tô.
Nên hai đối tượng xuống xe dùng dao khống chế để cướp tài sản của anh Trọng.
Tuy nhiên khi thấy anh Trọng mặc trang phục công an xã thì bỏ chạy.
Anh Trọng truy hô và cùng các đồng chí trong tổ công tác đuổi theo bắt giữ được đối tượng Ngân.
Còn đối tượng Hiệp chạy thoát.
Đến ngày 24 tháng 7, lực lượng công an bắt giữ Phan Tấn Hiệp, thu giữ tăng vật là một con dao và một xe mô tô.
Đến hôm nay, Công an huyện Bến Cầu đã ra quyết định khởi tố hai đối tượng về hành vi cướp tài sản.